Sáng nay ngày 17 tháng 7 tại nhà Quốc hội, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân đã tiếp nhóm nghị sĩ hữu nghị Pháp Việt Nam của Quốc hội Pháp do Chủ tịch nhóm bà Stéphane Đỗ làm trưởng đoàn đang thăm và làm việc tại Việt Nam.
Nhấn mạnh bề dày truyền thống cùng sự gần gũi gắn bó giữa các tầng lớp nhân dân đã tạo nền tảng cho đối tác chiến lược mà hai nước đã thiết lập.
Chủ tịch Quốc hội khẳng định Việt Nam luôn coi trọng quan hệ với Pháp cũng như coi trọng vị thế, vai trò của Pháp trong khu vực và quốc tế.
Đánh giá cao hoạt động tích cực của nhóm nghị sĩ hữu nghị của Quốc hội hai nước, Chủ tịch Quốc hội đề nghị hai nhóm nghị sĩ hữu nghị tiếp tục tăng cường hoạt động tiếp xúc và trao đổi hợp tác, đóng vai trò cầu nối hữu nghị giữa cơ quan lập pháp hai nước.
Chủ tịch nhóm nghị sĩ hữu nghị Pháp Việt Stephanie Đỗ nhấn mạnh, chuyến thăm chính thức Cộng hòa Pháp của Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân vừa qua là bước ngoặt trong quan hệ hợp tác nghị viện và các địa phương. Hiện có 38 địa phương Pháp.
chủ tịch nhóm nghị pháp việt stéphane đỗ nhấn mạnh chuyên thăm chính thức cộng hòa pháp của chủ tịch quốc hội nguyễn thị kim ngân vừa qua là bước ngoặt trong quan hệ hợp tác nghị viện và các địa phương